Rác của người này có thể trở thành tài sản quý giá của người khác.
Khoảng 2 tấn nắp chai đã qua sử dụng qua sự sáng tạo của một người phụ nữ cao tuổi tại Nga.
Đã trở thành những phụ kiện trang trí độc đáo, biến ngôi nhà của bà thành một khu trưng bày nghệ thuật ngoài trời đặc sắc.
Kể từ năm 2013, bà Nina Greenistia đã bắt đầu tạo ra các tác phẩm nghệ thuật theo phong cách tranh ghép mảnh.
Một số tác phẩm trong đó bao gồm tới hơn 1.000 nắp chai nhựa.
Bà sử dụng những nguyên liệu đã qua sử dụng để trang hoàng ngôi nhà của mình.
Bà Nina cho biết ý tưởng này xuất phát từ cô cháu gái.
Cô giúp bà của mình tìm kiếm những mẫu thiết kế trên mạng internet.
Ban đầu, bà Nina tạo ra các mẫu của mình bằng cách sử dụng hạt đậu.
Nhưng sau đó đã nhanh chóng chuyển sang một nguyên liệu mới để dễ tìm kiếm và sử dụng.
Khi tôi thấy thứ gì đó thú vị trên mạng, cháu gái tôi sẽ sắp xếp phối màu sắc cho tôi.
Và sau đó tôi sẽ lấy nắp chai và sử dụng để tạo thành một bức tranh.
Bà Nina đã thu thập nguyên liệu tại một khu trôn rác gần đó.
Và cả từ những người hàng xóm ngày ngày đem cho bà nhằm ủng hộ sở thích này của bà.
Các tác phẩm của bà chủ yếu lấy cảm hứng từ các nhân vật cổ tích của Nga.
Hay các nhân vật hoạt hình thời Xô Viết được treo lên tường ở ngoài vườn.
Và nhờ đó biến nơi đây thành một khu trưng bày nghệ thuật độc đáo.